Indonesia có thể sẽ sớm trở thành điểm nóng tiếp theo trên bản đồ COVID-19 với số ca mắc.
Dao động từ 100.000 tới 2,5 triệu người. Đây là kết quả dự báo của cơ quan tình báo quốc gia.
Indonesia mới công bố trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 ở quốc gia Đông Nam Á này tới nay đã.
Vượt 3.000 ca, trong đó có 280 ca tử vong. Bộ Y tế Indonesia cũng ước tính khoảng 600.000.
Đến 700.000 người dân nước này có nguy cơ bị mắc bệnh.